Quý vị đang theo dõi bản tin dự báo thời tiết của truyền hình Nhân dân.
Thưa quý vị, trong đêm nay và ngày mai, các tỉnh ở phía Tây Bắc Bộ chịu tác động của vùng áp thấp nên trời không mưa.
Ban ngày có nắng sớm và khá nóng.
Nhiệt độ cao nhất trong ngày mai ở khu vực giao động từ 32 đến 35 độ.
Chỉ riêng các tỉnh Lai Châu, Điện Biên và phía Bắc của Sơn La có nắng nóng, có nơi nắng nóng gay gắt.
Với nhiệt độ từ 35 đến 37 độ, có nơi trên 37 độ.
Trong khi đó, ở phía đông Bắc Bộ là vùng chịu ảnh hưởng của gió biển thổi vào nên trời nhiều mây.
Về đêm và sáng có lúc có mưa, phải đến trưa và chiều thì mây mới giảm dần và trời nắng.
Nhiệt độ ở khu vực này giao động từ 29 đến 32 độ.
Lưu ý về chiều tối và đêm, Bắc Bộ sẽ chịu ảnh hưởng của vùng hội tụ gió trên cao nên sẽ có mưa rào và dông.
Trong đó thì ở khu vực phía Tây Bắc Bộ sẽ có mưa rải rác, trong cơn dông cần đề phòng lốc xoáy và gió giật mạnh.
Với miền Trung.
Khu vực Thanh Hóa và vùng ven biển của Nghệ An, Hà Tĩnh chịu tác động của gió biển nên khu vực này trong đêm nay và sáng ngày mai.
Duy trì mây, mưa xuất hiện lác đác ở Thanh Hóa.
Trong khi đó, phần còn lại của miền Trung trong đêm nay và ngày mai đều có được thời tiết ít mưa, ban ngày trời nắng.
Nhiệt độ ở các khu vực đều cao trên 33 độ.
Trong đó ở khu vực vùng núi phía Tây của Thanh Hóa, Nghệ An, Hà Tĩnh và toàn bộ khu vực từ Quảng Bình trở vào đến Phú Yên.
Có nắng nóng với nhiệt độ cao hơn, giao động ở mức từ 34 đến 37 độ.
Khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ trong đêm nay và ngày mai tiếp tục duy trì thời tiết ổn định, ít mưa.
Có chăng chỉ là mưa cục bộ về chiều tối và đêm.
Còn ngày thì có nắng nóng với nhiệt độ phổ biến từ 34 đến 37 độ.
Chỉ riêng miền Đông Nam Bộ là có nắng nóng gay gắt với mức nhiệt cao trên 37 độ.
Trên biển, dự báo trong đêm nay và ngày mai ở khu vực Vịnh Bắc Bộ.
Tiếp tục có gió nam đến đông nam mạnh ở mức cấp 4 đến cấp 5.
Còn ngoài khơi khu vực phía Bắc và giữa của Biển Đông, vùng biển huyện đảo Hoàng Sa.
Gió đông nam đến nam yếu hơn, phổ biến ở mức cấp 3 đến cấp 4.
Khu vực phía nam của Biển Đông, vùng biển huyện đảo Trường Sa, gió Đông Bắc ở mức cấp 3 đến cấp 4, không có mưa rông.
Sau đây là dự báo thời tiết chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước.